Sau phần thủ tục, phiên tòa xét xử Trương Mỹ Lan bước sang phần công bố cáo trạng.
Trong cáo trạng của đại diện Viện Kiểm sát, nổi bật là vai trò thủ đoạn của bà Trương Mỹ Lan.
Về việc thành lập hơn 1 doanh nghiệp gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước.
Được chia thành nhiều tầng lớp, gọi tắt là hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp giữ vai trò trung tâm, nắm giữ cổ phần, kiểm soát toàn bộ hoạt động.
Của các công ty trong hệ sinh thái cùng các chiêu hiểm để thực hiện các hành vi chiếm đoạt của ngân hàng SCB.
Vụ án Vạn Thịnh Pháp chiếm kỷ lục về con số.
Suốt buổi chiều, ba trong tổng số 10 kiểm sát viên thay nhau công bố cáo trạng.
Nhưng cũng mới chỉ được 1/4 tổng số trang.
Vụ án cũng được xem là kỷ lục độ dài của một bản cáo trạng và các con số.
Việc phải đọc số tiền với dãy số hơn 15 chữ số lại phải chính xác đến hàng đơn vị.
Nhìn thôi cũng đủ ngập ngừng, chứ không nói đến đọc.
Những con số cứ nhảy múa trước mắt, đọc không sai đã là một nỗ lực không nhỏ của các kiểm sát viên.
và các công ty
Và các thành viên trong hội đồng xét xử.
Trong phiên xét xử ngày 5 tháng 3, có 79 trên 86 bị cáo có mặt.
Các bị cáo vắng mặt là Nguyễn Lâm Anh Vũ, Nguyễn Thị Thu Sương, Đinh Văn Thành, Trầm Thích Tồn, Chiêm Minh Dũng.
Các bị cáo này nguyên là cán bộ cấp cao, giám đốc chi nhánh của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Hiện đã bỏ trốn và đang có lệnh truy nã.
Vắng mặt còn có Lưu Quốc Thắng và Nguyễn Thị Phương Loan.
Chỉ có 81 trên 2.502 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tới tham dự phiên tòa.
Liên quan đến bị cáo Chu Lập Cơ, thông tin từ nơi giam giữ, bị cáo này trước đó bị đau bụng, có tiền sử nhiều bệnh nền.
Tuy nhiên tại phiên tòa, ông Chu Lập Cơ xác nhận sức khỏe đã ổn định, có thể tham gia phiên tòa.
Hội đồng xét xử còn cho biết, theo diễn biến thực tế của phiên tòa, kế hoạch xét hỏi, tranh tụng.
Hội đồng xét xử sẽ xem xét điều chỉnh thời gian cho phù hợp.
Trường hợp xét xử vào các ngày thứ Bảy, Chủ nhật, hội đồng xét xử sẽ thông báo cuối buổi làm việc ngày thứ Sáu.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 29 tháng 4.
Theo hồ sơ, tính từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Trương Mỹ Lan đã lập khống trên 2.500 khoản vay.
Để rút hơn 1 triệu tỷ đồng của SCB, chiếm 93% dư nợ gốc của ngân hàng này.
Đến nay, các khoản vay đều không có khả năng thu hồi.
Trong khi đó, kết quả định giá tài sản bảo đảm cho thấy chỉ 96.
Trên 203 tài sản bảo đảm cho các khoản vay có đủ giá trị pháp lý.
Một trong những nguyên nhân sai phạm hơn 10 năm tại SCB mà không bị phát hiện đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan đã xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm hết sức bài bản, quy mô với hàng ngàn cá nhân câu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp.
Trong đó những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan lần lượt là người thân, chồng, cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp, các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương, tặng thưởng tiền, cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn và đưa vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại SCB.
Hội đồng quản trị, ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng, chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Dựa trên mô hình kim tự tháp, mỗi cá nhân thể hiện sự chủ động.
Làm việc theo những mật hiệu do nữ tỷ phú quy ước.
Lee George, nguyên thành viên hội đồng quản trị SCB và Henry Sun Kayang.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, được xác định gây thiệt hại cho SCB số tiền rất lớn.
Tuy nhiên, cả hai hiện không rõ ở đâu nên cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tách vụ án này ra và tạm đình chỉ điều tra đối với hai cá nhân trên.
Điển hình dù không nhận được chỉ đạo trực tiếp từ bị cáo Trương Mỹ Lan, nhưng khi tiếp nhận hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Bị cáo Bùi Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị của SCB.
Từ tháng 12 năm 2020, biết rất rõ khoản vay nào là của bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với những hồ sơ này, Bùi Anh Dũng chỉ ký hợp thức mà không cần thẩm định khách hàng, thẩm định tài sản bảo đảm.
Không quan tâm phương án vay vốn và được theo dõi riêng trên hệ thống dữ liệu Core Banking của SCB bằng đường dữ liệu được ký hiệu là HSTT.
Như vậy, đối với hồ sơ HSTT, SCB sẽ bỏ qua quy trình vay thông thường theo quy định.
Quá trình làm việc tại ngân hàng, ngoài lương thưởng.
Bùi Anh Dũng còn được bị cáo Lan cho 500.000 cổ phiếu SCB, tương đương với 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, để tránh sự kiểm tra giám sát của ngân hàng nhà nước.
Năm 2020, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc của SCB.
Khi quyết định thành lập ba đơn vị cho vay chỉ để phục vụ các khoản vay của bị cáo Lan.
Cựu tổng giám đốc SCB biết rõ điểm chung hồ sơ vay của bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Phát nên chỉ ký khống thủ tục.
Sht cũng là bốn ký tự mà bị cáo Tạ Chiêu Trung.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Nắm chắc. Dù không nhận chỉ đạo trực tiếp, nhưng Tạ Chiêu Trung biết rõ bị cáo Lan là chủ nhân thực sự của SCB.
Biết rõ SCB có nhóm khách hàng vay vốn được ký hiệu là HSTT.
Từ những ngầm hiểu hoặc được chỉ đạo trực tiếp.
Cựu lãnh đạo các cấp của SCB đã giúp sức tích cực cho hành vi phạm tội của bị cáo Lan.
Những con số mà cơ quan chức năng nêu trong hồ sơ vụ án còn thể hiện đây là vụ án có số bị hại.
Đây là vụ án có số bị hại là 42 người.
Số tiền tham ô là 304.000 tỷ đồng.
Số tiền của một người nhận hối lộ là 5,2 triệu USD, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong đó, SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt.
Vì thực trạng tài chính đặc biệt yếu kém và các sai phạm khác.
Thì bị cáo Trương Mỹ Lan đã dùng tiền để mua chuộc nhiều người của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước.
Cụ thể, trong giai đoạn 2017-2018, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng đã lập đoàn thanh tra tại SCB.
Quá trình thanh tra cho thấy nhiều sai phạm nghiêm trọng xảy ra tại SCB.
Liên quan đến các dự án, phương án tái cơ cấu, sai phạm tại khoản vay của một nhóm khách hàng, tình trạng tài chính rất xấu của.
Tuy nhiên, từ người ra quyết định thanh tra, bị cáo Nguyễn Văn Hưng nhận số tiền 390.000 USD.
Trưởng đoàn thanh tra bị cáo Đỗ Thị Nhàn nhận số tiền 5,2 triệu USD.
Phó trưởng đoàn đến các thành viên của tổ tổng hợp, thành viên tại các tổ thanh tra.
Người nhận ít nhất là hơn 100 triệu đồng, đều bị bị cáo Trương Mỹ Lan mua chuộc.
Để từ đó họ không chuyển các sai phạm tới cơ quan chức năng xử.
Lý. 8 giờ ngày 6 tháng 3, phần công bố.
Cáo trạng tiếp tục sau khi chiều ngày năm tháng 3.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã công bố một phần cáo trạng dài 158 trang.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Capella.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang, là người được thẩm vấn nhân thân cuối cùng.
Bị cáo trình bày đã khắc phục thiệt hại trong vụ án và xin được xét xử vắng mặt do đang bị bệnh về cuộc sống.
Luật sư của bị cáo Trí đề nghị cho thân chủ được vắng mặt trong những phần không liên quan.
Vấn đề liên quan, luật sư mong muốn tòa cho bị cáo được ngồi để trả lời.
Hội đồng xét xử cho hay nếu bị cáo có vấn đề về sức khỏe thì luật sư có đơn gửi hội đồng xét xử xem xét.